Ngày 18 tháng 5, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho biết các bác sĩ khoa phẫu thuật tim mạch và lồng ngực của bệnh viện.
Lần đầu tiên phẫu thuật thành công cho bệnh nhân nhiễm HIV bị lóc tách động mạch chủ tuyếp A.
Một trong những bệnh lý tim mạch nặng nhất và có nguy cơ tử vong cao.
Bệnh nhân 42 tuổi, nhập viện ngày 4 tháng 5 năm 2017, được chẩn đoán lóc động mạch chủ type A.
Phồng gốc động mạch chủ, nguy hiểm đến tính mạng.
Đặc biệt đây là bệnh nhân nhiễm HIV nên hệ miễn dịch suy giảm, nguy cơ nhiễm trùng cao.
Sau 8 giờ phẫu thuật, được hậu phẫu thuận lợi, hiện sức khỏe bệnh nhân đang dần ổn định. Cái phẫu thuật này nó nặng ở chỗ nào? Thứ nhất là bệnh nhân phải mổ cấp cứu ngay. Bệnh nhân bị lóc là mổ càng sớm càng tốt, ngay cũng như đêm triển khai bước cấp cứu. Đó. Thứ nhất, cái thứ hai là cái phẫu thuật rất là nặng với rất nhiều trang thiết bị y tế, mổ tim hở nhưng mà ca mổ kéo dài rất lâu. Trong mổ rất khó xử lý các thương tổn, thương tổn nó khó lắm. Tất cả mạch máu bệnh nhân nó cứ mủn nát ra, lóc tách làm đôi như thế này, bây giờ xử lý như thế nào?
Lóc tách động mạch chủ tuyếp A là một biến cố ngoại khoa tim mạch nặng nhất mà người bệnh nếu không điều trị.
Thì khả năng tử vong là 90% sau 4 ngày kể từ khi xảy ra hiện tượng.
Với những tiến bộ kỹ thuật, phẫu thuật lóc tách động mạch chủ tuyếp A tại Bệnh viện Việt Đức hiện nay.
Đã khống chế được nguy cơ tử vong xuống còn 15%, tương đương với các nước có nền y học tiên tiến trên thế giới.